Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã phê duyệt đề án sắp xếp lại và nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động đài truyền thanh phường, xã, thị trấn trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo đó, bốn quận trung tâm là Hoàn Kiếm, Ba Đình, Đống Đa, Hai Bà Trưng sẽ dừng phát loa phường và chỉ phát khi có thông báo khẩn cấp hoặc theo yêu cầu của Trung ương và thành phố.
Đối với các phường thuộc các quận còn lại chỉ duy trì từ 5 đến 10 cụm loa, mỗi cụm tối đa là 2 loa.
Vị trí các cụm loa do Ủy ban nhân dân quận căn cứ điều kiện thực tế của địa bàn để lựa chọn, quyết định và gửi Sở Thông tin và Truyền thông danh sách, sơ đồ vị trí cụm loa để tổng hợp.
Trừ các cụm loa được lựa chọn duy trì, hệ thống loa truyền thanh phường còn lại được giữ nguyên trạng và tạm dừng phát thanh.
Thời gian phát được quy định tối đa là 2 buổi một ngày.
5 ngày trên tuần và thời lượng tối đa là 15 phút trên buổi.
Với thị xã Sơn Tây và các huyện, hệ thống loa được tiếp tục duy trì nhưng sắp xếp lại, đổi mới, nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động.
Thời gian thực hiện đề án trong năm 2017 và 2018.